Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, việc nâng vốn vay tín dụng đối với hộ gia đình sản xuất kinh doanh tại vùng khó khăn.
Theo đó, Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Cần Thơ đã bổ sung nguồn vốn về ngân hàng địa phương để triển khai cho vay kịp thời đối với các hộ gia đình có nhu cầu.
Chương trình này có từ năm 2007 với mục đích hỗ trợ phát triển nông nghiệp, nông thôn, thúc đẩy kinh tế tăng trưởng đồng đều giữa các vùng trong nước.
Ban đầu, mức tiền được vay chỉ được 30 triệu đồng một hộ. Tuy nhiên, hiện nay mức vay vốn được tăng lên 50 triệu đồng.
Từ đó, nhiều người dân vùng khó khăn tại thành phố Cần Thơ có được cơ hội, điều kiện đầu tư để làm kinh tế.
Qua đây đã giúp nhiều gia đình có cuộc sống ổn định hơn và vươn lên thoát nghèo.
Theo Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh Cần Thơ, tính đến hết tháng 11 năm 2016, doanh số cho vay là 11,113 tỷ đồng.
Với 381 lượt hộ vay, tổng dư nợ gần 23 tỷ đồng và có 908 hộ.
Còn dư nợ.